Để bảo đảm thành công của các sự kiện đối ngoại quan trọng bắt đầu từ ngày 24 tháng 10.
Gồm Hội nghị cấp cao ACMECS 7, Hội nghị cấp cao CLMV 8 và Hội nghị WEF Mekong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi kiểm tra, chỉ đạo công tác chuẩn bị cho các hoạt động ngoại giao quan trọng này.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội. Cùng tham dự có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe báo cáo, trao đổi với ban tổ chức và trực tiếp kiểm tra.
Chỉ đạo chi tiết các khâu của hội nghị từ công tác chuẩn bị nội dung đến hoạt động dẫn đoàn, an ninh, cảnh vệ, liên lạc, lễ tân.
Tuyên truyền, khánh tiết, tổ chức phục vụ hội nghị, y tế và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại buổi kiểm tra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Các hội nghị ACMECS 7, CLMV 8 và WEF Mekong là ba sự kiện ngoại giao.
Lớn của đất nước được tổ chức trong năm hai nghìn.
Thủ tướng đánh giá, đến thời điểm này, công tác chuẩn bị đã được các bộ, ngành địa phương liên quan.
Nhất là Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, Văn phòng Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện khá tốt.
Và toàn diện các công đoạn cả về nội dung và lễ tân.
Thủ tướng đề nghị các bộ phận liên quan dưới sự chủ trì của Bộ Ngoại giao.
Cần khẩn trương rà soát lại mọi hạng mục, nội dung, khẩn trương hoàn thiện công tác chuẩn bị.
Ngay trong ngày hôm nay để sẵn sàng phục vụ hội nghị.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý các lực lượng triển khai tốt nhiệm vụ an ninh cảnh vệ.
Kiên quyết đảm bảo an toàn tuyệt đối, không để xảy ra sơ suất, bị động, bất ngờ ảnh hưởng hội nghị.
Thủ tướng yêu cầu thực hiện các biện pháp dẫn đường, tổ chức giao thông hợp lý theo hướng ưu tiên cao nhất.
Cho việc di chuyển của các đoàn tham gia hội nghị, tránh tình trạng ùn tắc giao thông.
Đồng thời không gây phiền hà ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Thủ tướng cũng lưu ý, ban tổ chức bố trí và hỗ trợ tốt hoạt động tác nghiệp của phóng viên.
Bảo đảm phù hợp với quy định về lễ tân của nhà nước.
Thủ tướng cũng chỉ đạo thực hiện tốt quy định vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tổ chức hội nghị chú đáo trong các hoạt động chiêu đãi.
Nhất là tại các khách sạn, điểm đến, nơi ăn nghỉ của các đoàn tham dự hội nghị.
Thủ tướng đề nghị tất cả các cán bộ nhân viên, người lao động liên quan đến công tác tổ chức phục vụ các hội nghị này.
Cần có thái độ ứng xử lịch thiệp, mến khách, thể hiện được tình cảm, lòng mến khách và văn minh của người Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu các bộ phận liên quan tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ.
Vì mục tiêu cao nhất là bảo đảm thành công của các hội nghị.
Và để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng các đại biểu quốc tế về đất nước và con người Việt Nam.